Cơ quan chức năng đã ra quân thực hiện công tác di rời toàn bộ các kiosk kinh doanh trên tuyến đường Trường Chinh, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh để bàn giao mặt bằng cho cơ quan phụ trách khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Đa số người dân đã đồng thuận chấp hành công tác di rời.
Theo ghi nhận, hầu hết các cửa hàng kinh doanh đã chấp hành việc thực hiện di rời.
Nhiều hộ kinh doanh đã dọn dẹp hàng hóa, tháo dỡ hạng mục xây dựng.
Song song với việc người dân đồng thuận di rời, cơ quan chức năng tiến hành đóng nhiều trụ sắt tại đây để tiến hành rào chắn nhằm phong tỏa và dừng hẳn tất cả các hoạt động mua bán tại đây, bảo đảm việc di rời được thực hiện đúng tiến độ.
Do ảnh hưởng của việc thực hiện di rời, tuyến đường Trường Chinh, quận Tân Bình vào thời điểm sáng nay đã xảy ra tình trạng kẹt xe.
Ùn ứ rất nghiêm trọng và kéo dài đến trưa, hàng ngàn phương tiện ở cả hai làn ô tô và xe máy gần như không thể di chuyển được.